Chính quyền phường Trường Thi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang quán nhậu Lẩu Ếch tại 27 Nguyễn Văn Cừ, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vì đã hoạt động trong thời gian có chỉ thị tạm dừng của chính phủ.
Quán nhậu này đã kinh doanh bất chấp chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu tạm dừng kinh doanh các dịch vụ, nhà hàng, kinh doanh không thiết yếu để phòng lây lan dịch COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, quán lẩu này vẫn bán đồ và cho khách tụ tập ngồi nhậu ngay tại quán.
Với chiêu thức chỉ mở hé một phần cửa và đóng ngay khi khách vào trong.
Lực lượng chức năng phường Trường Thi, thành phố Vinh đã lập biên bản xử phạt chủ cơ sở với số tiền là 7,5 triệu đồng.